Nhằm nâng cao sự gắn bó đoàn kết trong nội bộ cũng như có những hành động thiết thực hơn nữa vì các nạn nhân da cam.
Ngày hôm nay tại tỉnh Hà Nam, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin 26 tỉnh thành phố và khu vực phía Bắc đã tổ chức hội nghị.
Trao đổi kinh nghiệm công tác hội năm 2019.
Hội nghị đã tập trung thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm nâng cao hiệu quả công tác, khẳng định vai trò vị thế của hội.
Trong đó nhấn mạnh vào giải pháp xây dựng, phát triển hệ thống tổ chức, đổi mới nội dung, phương thức hoạt động phù hợp với tình hình mới.
Bồi dưỡng nghiệp vụ và kỹ năng, kinh nghiệm công tác hội cho cán bộ, đa dạng hóa cách thức vận động xây dựng quỹ hội và chăm sóc giúp đỡ nạn nhân.
Ngoài việc trao đổi kinh nghiệm, hội nghị còn là dịp để cán bộ gặp gỡ, giao lưu, tạo sự gắn bó, đoàn kết trong hệ thống tổ chức hội.
Chung tay vì nạn nhân chất độc da cam.